Sau hơn 5 ngày tích cực điều tra truy xét, Công an huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi đã bắt được hung thủ gây ra vụ đánh người cướp xe ôm xảy ra tại khu vực tổ dân phố Làng Dầu, thị trấn Di Lăng, huyện Sơn Hà.
Chi tiết sẽ có trong phóng sự ngay sau đây.
Cho đến bây giờ, ông Nguyễn Thanh Dũng, 49 tuổi, ở phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi, hành nghề chạy xe ôm, vẫn còn kinh hoàng kể lại vụ cướp.
Trước đó tại khu đầu cầu Trà Khúc 1 ở thành phố Quảng Ngãi, ông Dũng đã thỏa thuận chở một thanh niên lên huyện Sơn Hà với giá 200.000 đồng.
Tuy nhiên một lúc sau, gia đình nhận tin bị cướp.
Theo ông Dũng cho biết, đối tượng dọc đường liên tục thay đổi địa điểm để đưa vào chỗ vắng tại thị trấn Di Lăng, huyện Sơn Hà, sử dụng hung khí đánh đập rồi cướp xe.
Mà nó quýnh hơi cái mũ bảo hiểm xuống thì nó chung là chỉ tới đó bị choáng váng mất, rớt xuống xe luôn. Cái đó thì nguy hiểm cho cái tính mạng quá mà rốt cuộc nó vẫn theo nó đuổi để nó lấy được cái chìa khóa, nó bỏ nó lấy xe nó chạy. Bằng các biện pháp nghiệp vụ vào ngày 27 tháng 6, Công an huyện Sơn Hà đã bắt giữ đối tượng Đinh Văn Quý, 18 tuổi.
Cư trú tại thôn Ra Nhua, xã Sơn Tân, huyện Sơn Tây, đang lẩn trốn ở huyện Sơn Tây cùng vật chứng.
Đây là đối tượng có lai lịch phức tạp và thường xuyên hoạt động lưu trú tại địa bàn các tỉnh Tây Nguyên. Công an của các anh chiến sĩ công an Sơn Hòa đã triển khai phá án nhanh.
Qua vụ việc trên, khuyến cáo người dân làm nghề xe ôm trên đường đi nếu thấy dấu hiệu bất thường thì từ chối.
Không tiếp tục chở khách và không nên đi vào những tuyến đường vắng.
Thời điểm đêm khuya để tránh những sự việc đáng tiếc xảy ra.